Các sân bay tại Mỹ đã và đang được trang bị loại máy quét hành lý mới cho phép soi chiếu hành lý hành khách mà không cần phải bỏ riêng các vật dụng được khuyến cáo như thiết bị điện tử hay chất lỏng.
Với hành khách, công nghệ mới cũng được áp dụng giúp họ đi qua cửa an ninh mà không cần cởi bỏ vật dụng trên người như giày dép, thiết bị kim loại.
Khi hành khách đi qua cửa kiểm soát, họ sẽ nhìn thấy một số bảng thông báo.
Sau đó quét giấy tờ trên bảng đọc thẻ nhận dạng để xác nhận danh tính cũng như hành trình của hành khách mà không cần phải đưa thẻ lên máy bay.